Phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ, khi đất nước xảy ra dịch bệnh COVID-19.
Hội nữ cựu chiến binh quận Tân Bình, tp Hcm đã triển khai nhiều hoạt động thiết thực, phù hợp.
Để góp phần chung sức cùng cả nước phòng chống dịch bệnh.
Các thế hệ cựu chiến binh đều là những người lính từng vào sinh ra tử.
Trong các cuộc kháng chiến giành độc lập cho dân tộc và được tôi luyện trong môi trường quân ngũ.
Nên khi đất nước đang gồng mình chống dịch, đời sống người dân bị ảnh hưởng nặng nề.
Thì tinh thần vì nước, vì dân lại mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Những mái tóc đã bạc màu, đôi mắt đã không còn tinh nữa.
Nhưng nhiều người dân nghèo đang thiếu khẩu trang chống dịch.
Nghĩ vậy mà mỗi cựu chiến binh bằng số tiền lương hưu ít ỏi.
Đã tự sắm máy may, chung tiền nhau cùng mua vải, rồi chia ra.
Đêm thì may khẩu trang, ngày thì đi vận động doanh nghiệp, doanh nhân.
Gói miếng, chai dầu, lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Để gom lại, chi cho những người đang khó khăn vì đại dịch.
Thì hiện nay ở trên câu lạc bộ nữ cựu chiến binh cũng vận động được khoảng 10.000 khẩu trang.
Và coi như 10.000 thùng mì và 1 tấn bánh phở.
Rồi dầu ăn, nước mắm, nước tương đủ các loại.
Để phục vụ cho những người mà có hoàn cảnh khó khăn về trong cái đợt Covid này.
Hồi xưa đánh giặc thì dễ, nhưng đánh Covid bây giờ rất là khó.
Vì đánh giặc là sẽ biết những cái nơi nào, nó ở đâu.
Nhưng mà Covid này nó bay tùm lum không biết.
Nhưng mà tất cả đều có đồng lòng, đồng tình để làm công tác này.
Với ý chí sắc son với đảng, với nhân dân và bản lĩnh.
Cùng tấm lòng của một chiến sĩ, cán bộ, hội viên cựu chiến binh đã luôn giữ vững tinh thần.
Ý chí, bản lĩnh của người lính cụ Hồ, sẵn sàng góp công góp sức.
Tham gia vào cùng chính quyền địa phương giúp dân khi dân cần.
Tinh thần làm việc của các chị là rất nhiệt tình, mặc dù tuổi rất cao.
Chị thấp nhất hiện nay cũng đã ngoài 60, chị cao nhất hiện nay là 88 tuổi.
Nhưng mà các chị không nề hà gì về thời gian.
Đường xá, các chị làm việc rất nhiệt tình và mang lại hiệu quả rất tốt.
Trong đó đặc biệt đối với chị Nguyễn Thị Ánh Tuyết là thường vụ Hội Cựu chiến binh quận Tân Bình.
Và là câu lạc bộ, chủ nhiệm câu lạc bộ của nữ.
Chị rất là nhiệt tình, tập hợp, huy động, vận động mọi cái hội viên tham gia mang lại cái hiệu quả.
Thời chiến, mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận chống giặc.
Thì ngày nay mỗi người dân trong đó.
Có cán bộ, hội viên cựu chiến binh chính là một chiến sĩ trong công tác phòng chống dịch bệnh.